Qua đó chính thức ghi tên mình vào vòng bán kết.
Vào tối nay, 30 tháng 10, đoàn quân huấn luyện viên Rodrigo sẽ có cuộc đối đầu trực tiếp với Myanmar.
Ở trận đấu cuối để xác định ai sẽ là chủ nhân của ngôi đầu bảng A.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.